Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, sau đợt xét tuyển đại học sử dụng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 vừa qua.
Các trường còn thiếu chỉ tiêu có thể xét tuyển bổ sung từ sau ngày 14 tháng 10 cho đến hết năm 2020.
Các trường nếu tổ chức xét tuyển bổ sung cần công bố các thông tin về chỉ tiêu, mức điểm nhận hồ sơ.
Lưu ý, điểm nhận hồ sơ không thấp hơn mức điểm trúng tuyển đợt 1. Thời gian nhận hồ sơ, thời gian xét tuyển.
Các trường có thể xét tuyển bổ sung sử dụng kết quả thi trung học phổ thông hoặc sử dụng các phương thức khác hoặc kết hợp với nhau.
Phương thức xét tuyển là lấy kết quả từ cao xuống thấp và không được vượt quá chỉ tiêu đã xác định.
Điểm trúng tuyển các đợt bổ sung không thấp hơn điểm trúng tuyển đợt đầu tiên.